Ngày 23 tháng 3 hàng năm là ngày khí tượng thế giới.
Vào ngày này thì Tổ chức Khí tượng Thế giới sẽ lựa chọn một chủ đề để hướng tới.
Và chủ đề năm nay, khí hậu và nước, để truyền tải thông điệp tới tất cả mọi người trên toàn cầu.
Về sự quan trọng của nước đối với cuộc sống của chúng ta.
Cũng như sự biến đổi khí hậu đang có xu hướng gia tăng.
Nhân ngày kỷ niệm khí tượng thế giới, truyền hình nhân dân đã có những ghi nhận.
Về những nỗ lực nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo của ngành khí tượng thủy văn nước ta.
Để hạn chế những thiệt hại do thiên tai gây ra đối với kinh tế, xã hội.
Dù biến đổi khí hậu diễn ra phức tạp, nhưng ngành khí tượng thủy văn đã kịp thời đưa ra những nhận định sớm.
Về diễn biến thiên tai trước 5 đến 7 ngày để chính phủ có những kế hoạch ứng phó phù hợp.
Ngành khí tượng thủy văn Việt Nam quán triệt phương châm đo đếm từng hạt mưa, chắt chiu từng giọt nước.
Muốn thực hiện tốt nhiệm vụ này, đòi hỏi ngành khí tượng thủy văn phải làm tốt dự báo khí tượng thủy văn.
Hải văn trong bối cảnh biến đổi khí hậu làm cho các loại thiên tai ngày càng dị thường hơn, cực đoan hơn.
Từ đó, nâng cao mức độ đánh giá của chính phủ và nhân dân.